Nhằm ổn định nguồn cung và giá lợn thịt trên thị trường để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng, ngày 18 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã họp bàn các biện pháp ổn định nguồn cung và thị trường mặt hàng lợn thịt trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Hiện giá lợn hơi tại miền Bắc trung bình ở ngưỡng 66.500 đồng một kg, tại miền Nam là 63.500 đồng một kg.
Trước diễn biến của dịch bệnh như hiện nay đã đặt ngành chăn nuôi vào những lo ngại về đảm bảo nguồn cung từ nay đến cuối năm, vốn là thời điểm tiêu dùng thịt tăng cao.
Tại cuộc họp, nhiều ý kiến đã cho rằng việc tăng giá thịt lợn những ngày qua một phần do sản lượng lợn bị sụt giảm do dịch bệnh tả lợn châu Phi, một phần do người dân sau khi tái lại cố giữ để nuôi cho trọng lượng thật lớn mới bán ra nhằm gia tăng thêm giá trị kinh tế.

Do đó, ngoài các giải pháp tập trung giữ đàn, tái đàn, cần phải tăng cường kiểm soát xuất, nhập lợn qua biên giới theo đường tiểu ngạch.